Thưa quý vị, 12,6 triệu là tổng lượt khách quốc tế đến Việt Nam trong năm 2023.
Con số này cao hơn 3,4 lần so với năm 2022 và vượt xa mục tiêu 8 triệu lượt khách quốc tế đề ra từ đầu năm.
Phải khẳng định rằng để có được kết quả này là nhờ việc triển khai đồng bộ hàng loạt giải pháp đẩy nhanh tốc độ phục hồi du lịch.
Khu vực châu Á là nguồn khách quốc tế lớn nhất của Việt Nam trong năm 2023 với gần 9,8 triệu lượt khách.
Trong đó dẫn đầu thị trường khách đến Việt Nam là Hàn Quốc với xấp xỉ 3,6 triệu lượt người, chiếm 28.
Năm qua, du lịch Việt Nam cũng ghi nhận sự chuyển động của các thị trường mới nổi như Ấn Độ hay các nước Trung Đông.
Hơn 400.000 du khách Ấn Độ đã đến Việt Nam trong năm qua, gấp 2 lần năm 2019.
Một số trung tâm du lịch có tăng trưởng đáng kể về lượng khách quốc tế như thành phố Hồ Chí Minh đón 5 triệu lượt, Hà Nội đón 4 triệu lượt.
Đòn bẩy từ chính sách thị thực mới, gia hạn thời gian lưu trú cho khách quốc tế lên tới 45 ngày.
Có thể coi đã tạo ra cú hích cho ngành du lịch cán đích sớm, góp phần đáng kể trong việc tăng tổng khối lượng doanh thu du lịch ở các địa phương.
Tính chung trên cả nước, tổng thu từ du lịch đạt hơn 678.000 tỷ đồng, vượt 4,35% so với kế hoạch đề ra.
Bước sang năm 2024, ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu phấn đấu đón 17 đến 18 triệu lượt khách quốc tế, gần với mức kỷ lục của

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Những con số vượt mục tiêu thì mới đây, Việt Nam đã được tạp chí du lịch nổi tiếng thế giới Travel Apart và thời báo hàng đầu của Australia The Sydney Morning Herald bình chọn là một trong những địa điểm đón năm mới gây ấn tượng nhất trên thế giới bởi phong cảnh đẹp, ẩm thực và nền văn hóa đa dạng.
Trong đó thì thủ đô Hà Nội là địa điểm không thể không ghé qua khi du lịch tại Việt Nam vào những ngày đầu năm bởi những điểm tham quan và trải nghiệm độc đáo.
Vậy cảm nhận và góc nhìn của những du khách quốc tế đã đón năm mới tại thủ đô Hà Nội như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, rất đông người đã có mặt tại khu vực quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, chờ đợi màn đếm ngược thường niên, trong đó có cả các khách du lịch quốc tế tới tham quan thủ đô Hà Nội.
Không khí tại Hà Nội thật tuyệt vời và chúng tôi cảm thấy một không khí rất khác so với Đan Mạch. Chắc chắn chúng tôi sẽ quay trở lại Việt Nam.
Cả mọi người sẽ luôn hạnh phúc. Tôi rất thích không khí tại Việt Nam, mọi người luôn nở nụ cười tại đây.
Buổi sáng đầu tiên của năm mới 2024, nhiều du khách quốc tế đã chọn khu vực phố cổ bờ Hồ Hoàn Kiếm làm địa điểm tham quan.
Đối với chị Anastasia và anh Ivan, hình ảnh một ngôi đền ở giữa hồ nước là điều rất đặc biệt mà lần đầu tiên họ được tận mắt ngắm nhìn.
Chụp cho nhau những tấm ảnh đẹp, lưu giữ những khoảnh khắc đầu năm tại thủ đô Hà Nội là trải nghiệm đáng nhớ của cặp đôi này.
Hà Nội là địa điểm mà tôi chọn làm nơi dừng chân cuối cùng của mình trong chuyến du lịch Việt Nam một tháng.
Tôi đã tới phố bia Tạ Hiện để đón năm mới và dành một buổi sáng để tham quan Hồ Hoàn Kiếm.
Còn với gia đình này, việc đi dạo xung quanh bờ hồ, tham quan cầu Thê Húc là một trải nghiệm thú vị.
Tôi đã tới Hà Nội được 2 ngày, đã tham gia vào lễ hội đếm ngược, thật hào hứng. Người Việt Nam rất thân thiện.
tên dương lịch năm nay dễ dàng
Dương lịch năm nay diễn ra tưng bừng trong không khí vui tươi phấn khởi, nhất là trong thời dịch Covid-19 đã qua đi.
Trong niềm vui chào đón năm mới, sự sẻ chia, chung vui của bạn bè quốc tế là dịp để giới thiệu những cái hay cái đẹp của đất nước và cũng là cơ hội để kinh tế du lịch được kích cầu tăng trưởng.
Với thời tiết khí hậu thuận lợi thì khu du lịch quốc gia Sapa của tỉnh Lào Cai cũng là địa điểm thu hút đông đảo du khách ghé thăm để tận hưởng khoảnh khắc chuyển giao năm cũ sang năm mới và không làm du khách thất vọng.
Năm nay, thị xã Sapa đã tổ chức chương trình cao đao đếm ngược với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Với các chương trình nghệ thuật được đầu tư công phu, đặc sắc, mang đến hơi thở mùa xuân và đặc trưng của tinh thần thành phố trong sương, đã tạo không khí tươi mới cho hàng chục nghìn du khách chọn Sapa là điểm đến trong dịp nghỉ lễ này.
Sapa em thấy là một trong những cái khu du lịch mà rất là đông và nổi tiếng.
Là em cũng muốn đến để trải nghiệm thì thấy không khí ở đây nó rất là vui, rất là náo nhiệt.
Ngoài về các sự thân thiện của người dân ở đây thì còn có những cái hoạt động lễ hội rất là vui.
Đấy, thì đây cũng là một cái điều mà em thấy rất là đặc biệt và có thể là lần sau nữa thì em sẽ đến.
Chúng tôi mới đến đây từ hôm qua thôi. Chúng tôi bị thuyết phục bởi sự nhộn nhịp và khung cảnh nơi đây rất là đẹp.
Chúng tôi rất muốn có cơ hội được trở lại lần nữa.
Dịp này, thị xã Sapa cũng tổ chức đón nhận bằng.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia về nghệ thuật làm trang phục của người Mông Đen, thị xã Sapa và chương trình Countdown chào đón năm 2024.
Trong giây phút chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, người dân và du khách đã cùng thưởng thức phần trình diễn ánh sáng độc đáo và màn pháo hoa mãn nhãn, tạo nên khoảng khắc đếm ngược ấn tượng để cùng chào đón năm mới 2024 đầy rực rỡ và ý nghĩa.
Sapa thì không chỉ là phát huy những cái giá trị về truyền thống của mình.
Đổi mới và tiếp cận đến những cái sự kiện mang tính chất hiện đại để từ đó cũng thấy rằng là Sapa không chỉ phát huy những cái giá trị bản sắc của mình mà còn biết tiếp thu và sáng tạo, đổi mới cùng hội nhập với lại thế giới và trong nước.